Quá trình đô thị hóa khiến quỹ đất sản xuất nông nghiệp ngày càng bị thu hẹp.
Nhưng nhu cầu sử dụng các sản phẩm nông nghiệp sạch của người dân và du khách lại tăng lên.
Do đó, nhiều nhà vườn đã chủ động tìm tòi, nghiên cứu và mạnh dạn đầu tư nhiều mô hình sản xuất nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao mang tính bền vững, phù hợp với xu thế đô thị hóa.
Sau đây là phản ánh tại thành phố Đà Nẵng.
Với trang trại rộng 2,5 hectare, công ty cổ phần nông nghiệp công nghệ cao Âu Farm đã và đang trồng nhiều loại rau củ.
Đáp ứng nhu cầu trồng rau hộ cho khách hàng tại Đà Nẵng và các tỉnh lân cận.
Khách hàng có thể theo dõi trụ rau của mình tại vườn theo quy trình từ chọn hạt giống.
Gieo, chăm sóc và giao tận nhà thông qua ứng dụng smartphone của mình kèm theo camera giám sát.
Cái của mình hay ở cái điểm tức là cái rau của mình không có bán cho siêu thị.
hoặc là bán cho những cái nông nghiệp
Mà mình bán trực tiếp tới nhà của người tiêu dùng.
Tức là farm to door, tức là từ nông trại tới nhà dân.
Thông qua một cái ứng dụng hoặc là thông qua website.
Khách có thể đặt dịch vụ hoặc là có thể mua các cái hàng kèm theo mà đảm bảo chất lượng.
Đà Nẵng hiện có vùng chuyên canh rau tập trung với hơn 56 hectare.
Trong đó diện tích sản xuất rau công nghệ nhà lưới, nhà màng.
Khoảng 4,3 hectare.
Cùng với sự đầu tư, hỗ trợ của Ủy ban nhân dân thành phố.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Khoa học và Công nghệ.
Luôn đồng hành nghiên cứu, hỗ trợ về công nghệ mới trong sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Việc mà ứng dụng các tiến bộ khoa học công nghệ vào việc sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Thì chúng tôi rất là quan tâm và thực hiện được rất nhiều các cái mô hình.
Những cái dự án để phục vụ vào sản xuất.
Trong cái thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng tranh thủ sự hỗ trợ.
Của Trung ương, tức là Bộ Khoa học Công nghệ thực hiện.
Tham gia vào cái thực hiện cái chương trình nông thôn miền núi.
Để đưa những cái tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất.
Tôi lấy ví dụ như là cây dược liệu, những mô hình dược liệu, cây ăn quả.
Như cây bưởi da xanh chẳng hạn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng.
Luôn hỗ trợ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, hợp tác xã.
Các cơ sở sản xuất an toàn của tỉnh tiếp cận thị trường thành phố Đà Nẵng.
Qua đó không chỉ giúp cho các doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Trên địa bàn ổn định và tháo gỡ những khó khăn trong sản xuất.
Mà còn tìm đầu ra cho sản phẩm cũng như nâng cao giá trị.
Thương hiệu của sản phẩm đến tay người tiêu dùng.